Theo thông tin mà chúng tôi mới cập nhật, tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan chức năng vừa hoàn tất việc khám xét nhà và bắt tạm giam hai cha con là Lê Thái Thiện, 55 tuổi.
Thường được gọi là Đại gia Thiện Soi, ngụ tại xã Tân Hải, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Lê Thái Long, 20 tuổi, để điều tra làm rõ về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự và rửa tiền.
Vào lúc 19 h 30 phút ngày 1 tháng 12, Công an thị xã Phú Mỹ huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ được chia làm hai tổ, một tổ đến nhà Lê Thái Thiện và một tổ đến nhà Lê Thái Phong đọc quyết định khởi tố bị can và khám xét nhà.
Khi tổ công an đến nhà đọc lệnh khởi tố, đã phát hiện một số giấy tờ cho vay bị đối tượng Phong phi tang.
Trong quá trình khám xét, lực lượng chức năng thu giữ nhiều giấy tờ liên quan đến cho vay tiền, cùng hai khẩu súng bắn đạn bi. Lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong toàn bộ số giấy tờ.
Để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, đối tượng Thiện cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 9 đến 12% một tháng.
Khi nạn nhân không có tiền trả nợ thì Thiện ép họ phải bán các tài sản cho mình.
Do giấy tờ liên quan nhiều nên lực lượng chức năng phải làm việc đến 0 giờ 40 phút ngày 2 tháng 12 mới kết thúc và di lý Thiện và Phong về cơ quan công an để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội.